Như chúng tôi vừa thông tin, theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ đêm ngày 22 tháng 10 đến ngày 24 tháng 10, ở khu vực từ Nghệ An đến Quảng Ngãi có mưa vừa.
Mưa to đến rất to. Để chủ động ứng phó giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn và nguy cơ xảy ra lũ.
Lũ quét, sạt lở đất, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đã gửi công văn cảnh báo mưa lớn.
Gây ngập lụt đến các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Ngãi, triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Theo dõi chặt chẽ bản tin dự báo cảnh báo về mưa lớn, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân để chủ động phòng tránh, ứng phó, giảm thiểu thiệt hại.
Triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, rà soát các khu vực dân cư ven sông, suối.
Khu vực thấp trũng để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu.
Lũ quét, sạt lở đất. Tổ chức lực lượng sẵn sàng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, nhất là qua các ngầm tràn.
Khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, sẵn sàng triển khai các biện pháp tiêu úng, bảo vệ sản xuất, phòng chống ngập úng.
Khu vực đô thị, khu công nghiệp, kiểm tra, rà soát, triển khai phương án vận hành và đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du.
Đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu, bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết.
Và sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra. Đồng thời tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về văn phòng.
Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Thưa quý vị, kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 sẽ khai mạc trọng thể vào ngày hôm nay và dự kiến bế mạc vào ngày 28 tháng 11.
Theo hình thức họp tập trung tại nhà Quốc hội. Kỳ họp này được tiến hành theo hai đợt, dự kiến tổng thời gian làm việc của kỳ họp là 22 ngày.
Đây là kỳ họp đánh dấu mốc giữa nhiệm kỳ, có ý nghĩa quan trọng trong việc đánh giá việc thực hiện các kế hoạch 5 năm cũng như hàng năm.
Kỳ họp có khối lượng công việc lớn, xem xét quyết định những nội dung quan trọng về xây dựng pháp luật, giám sát cũng như quyết định nhiều vấn đề quan trọng của đất nước.
Tại kỳ họp, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 9 dự án luật, bao gồm Luật đất đai sửa đổi, Luật kinh doanh bất động sản sửa đổi, Luật nhà ở sửa đổi.
Luật Tài nguyên nước sửa đổi, Luật Viễn thông sửa đổi, Luật Quản lý bảo vệ công trình quốc phòng và khu quân sự, Luật Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, Luật Căn cước công dân sửa đổi, Luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Bên cạnh đó, Quốc hội cũng sẽ xem xét cho ý kiến vào 8 dự án luật bao gồm Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi, Luật Lưu trữ sửa đổi, Luật Công nghiệp Quốc phòng an ninh và Động viên công nghiệp, Luật Đường bộ, Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ, Luật Thủ đô sửa đổi, Luật Tổ chức Tòa án Nhân dân sửa đổi, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Đấu giá tài sản.
Tối qua tại Hà Nội, Ban chỉ đạo, ban tổ chức cuộc thi viết chính luận về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch lần thứ ba năm 2023 đã tổ chức lễ trao giải cho các tác giả, nhóm tác giả có tác phẩm xuất sắc, các tập thể đạt thành tích cao.
Tham dự lễ trao giải có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng Ban Tổ chức Trung ương, Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Phó trưởng Ban Chỉ đạo 35 của Trung ương, trưởng Ban Chỉ đạo cuộc thi.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Phó trưởng Ban Chỉ đạo 35 Trung ương.
Sau hơn 9 tháng phát động, cuộc thi viết chính luận về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch lần thứ ba đã nhận được hơn 301.000 bài dự thi ở cả năm loại hình: tạp chí, báo, phát thanh, truyền hình và video clip.
Với số lượng tác phẩm kỷ lục, cuộc thi thực sự là một đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng trong toàn xã hội và là một điểm nhấn trong công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Từ đó góp phần nâng cao nhận thức, trách nhiệm đối với công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, hình thành mạng lưới rộng khắp, bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác có hiệu quả các quan điểm sai trái thù địch, góp phần bảo vệ Đảng, nhà nước và chế độ.

Bên cạnh yếu tố lan tỏa, cuộc thi có chất lượng chuyên môn cao với nhiều tác phẩm thể hiện sâu sắc tính đảng, tính chiến đấu, theo phương châm kết hợp chặt chẽ giữa xây và chống, lấy cái đẹp dẹp cái xấu, lấy tích cực đẩy lùi tiêu cực.
Nhiều tác phẩm dự thi làm sáng tỏ những vấn đề cốt lõi của chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, cương lĩnh, đường lối, chủ trương của Đảng và chính sách pháp luật của nhà nước.
Điểm nhấn đáng chú ý là các tác phẩm đề cập trách nhiệm của cán bộ đảng viên trong xây dựng Đảng, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, cũng như vấn đề tự soi, tự sửa, nêu gương.
Điều đó cho thấy sự gắn kết chặt chẽ giữa nhiệm vụ bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng với công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng hiện nay.
Cuộc thi đã trở thành đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng, lan tỏa rộng rãi trong hệ thống chính trị, toàn xã hội và cả nước ngoài.
Thành công của cuộc thi năm nay cùng với 2 năm trước đó, năm 2021, 2022 là minh chứng sinh động khẳng định nghị quyết 35 của Bộ Chính trị đã thật sự đi vào cuộc sống, được triển khai bài bản, đồng bộ, hiệu quả, sáng tạo và có sức lan tỏa ngày càng sâu rộng.
Qua các vòng chấm sơ khảo, trung khảo, hội đồng giám khảo đã lựa chọn được 161 tác phẩm để trao các giải A, B.
C. Khuyến khích và triển vọng, giải tập thể xuất sắc cho các cơ quan đơn vị địa phương phát động cuộc thi sâu rộng và nhiều bài viết chất lượng tốt.
Cuộc thi năm nay, Ban chỉ đạo 35 Bộ Công an đoạt giải tập thể xuất sắc.
Đáng chú ý, loạt phóng sự chủ động nhận diện và đấu tranh với âm mưu lợi dụng vấn đề dân tộc tôn giáo của các thế lực thù địch của truyền hình Công an Nhân dân đoạt giải A.
Cái loạt phóng sự cũng đã đề cập được rất nhiều những cái nội dung trong.
Cái liên quan tới cái vụ khủng bố ở Tây Nguyên.
Vấn đề thứ hai thì chúng tôi đã chỉ rõ được những cái nguyên nhân chính địch lợi dụng cái vấn đề dân tộc và tôn giáo.
Và cái thứ ba mà tôi cho rằng cũng rất là quan trọng, đấy là thực tế vấn đề dân tộc và tôn giáo ở Việt Nam là được Đảng và Nhà nước rất là quan tâm. Kiên chuẩn bị câu lạc bộ Công an Hà Nội.
Lễ trao giải cuộc thi chính luận bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng năm nay là một phần kế hoạch thực hiện sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết 35 của Bộ Chính trị.
Về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác quan điểm sai trái thù địch.
Dịp này, trưởng ban tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa đã chính thức phát động cuộc thi chính luận về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch lần thứ tư.
Trong khuôn khổ mùa giải V-League 2023-2024, tối ngày hôm qua tại sân vận động Hàng Đẫy, thành phố Hà Nội đã diễn ra trận tranh tài giữa câu lạc bộ Công an Hà Nội và Quy Nhơn Bình Định.
Đây cũng là trận đấu.
Đầu tiên của câu lạc bộ Công an Hà Nội trong mùa giải năm nay.
Ngay từ khi bước vào trận đấu, cả hai đội bóng đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng và tự tin trước cuộc chạm trán này.
Nếu như câu lạc bộ Công an Hà Nội được đánh giá là đối thủ nặng ký tại mùa giải này.
Thì Quy Nhơn Bình Định cũng không kém cạnh, với một tinh thần chiến đấu rất cao và khát khao cạnh tranh cúp vô địch trong mùa giải V-League 2000.
Hôm nay hai đội đã có một trận so tài phải nói là ngang sức ngang tài.
Chúng tôi cũng đánh giá cao tinh thần thi đấu hết mình của đội khách.
Và chúng tôi cũng sẽ cố gắng và nỗ lực hết mình cho các trận đấu sau.
Để mang lại niềm tự hào cho những người yêu thích câu lạc bộ Công an Hà Nội.
Trên sân cỏ, nếu như các cầu thủ nỗ lực chơi bóng.
Thì trên khán đài, các cổ động viên cũng hết mình cổ vũ cho các cầu thủ.
Tinh thần của các thủ thi đấu vẫn là rất tuyệt vời, cống hiến cho từng pha bóng.
Hy vọng rằng với.
Lối đá như này thì Công an Hà Nội sẽ tiếp tục bảo vệ được ngôi vô địch trong mùa giải mới.
Khán giả hôm nay đi cũng rất đông và rất hào hứng.
Để thể hiện một cái màn trình diễn xứng đáng của một đội là đương kim vô địch V-League.
Thực ra là năm nay Công an Hà Nội không còn là bất ngờ, yếu tố bất ngờ ở V-League nữa.
Cho nên đội Bình Định đã có những đấu pháp rất phù hợp để đấu lại đội Công an Hà Nội.
Và hiệp 1 không may mắn cho đội Công an Hà Nội là chúng ta đã thua 1.
Nhưng mình hy vọng rằng với bản lĩnh của những nhà đương kim vô địch thì trong hiệp 2 các cầu thủ Công an Hà Nội sẽ đứng lên.
Sẽ gỡ hòa và sẽ chiến thắng để cho làm thỏa mãn mong ước của khán giả đã đến sân ngày hôm nay.
Dù hơi tiếc nuối khi chưa thể chiến thắng ở trận đầu ra quân, nhưng với tỷ số hòa 1-1.
Hy vọng câu lạc bộ Công an Hà Nội sẽ có những trận cầu thành công trên hành trình bảo vệ ngôi vương trong mùa giải V-League 2023-2024.
Thưa quý vị, theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ đêm ngày 22 tháng 10 đến ngày 24 tháng 10, ở khu vực từ Nghệ An đến Quảng Ngãi có mưa vừa mưa to đến rất to.
Để chủ động ứng phó giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn và nguy cơ xảy ra lũ, lũ quét, sạt lở đất, vào chiều ngày hôm qua 22.
Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã gửi công văn cảnh báo mưa lớn gây ngập lụt đến các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Ngãi, triển khai ứng phó với mưa lớn gây ngập lụt.
Theo dõi chặt chẽ bản tin dự báo, cảnh báo về mưa lớn, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất, thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân biết để chủ động phòng tránh, ứng phó, giảm thiểu thiệt hại.
Triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông, suối, khu vực thấp trũng để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức lực lượng sẵn sàng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Theo thông tin từ Bộ đội Biên phòng thành phố Hải Phòng, lực lượng tìm kiếm cứu nạn của đồn biên phòng Đoàn Xá, Bộ đội Biên phòng thành phố Hải Phòng tổ chức cứu nạn thành công hai thuyền viên tàu vận tải TB 1421 bị nạn ngoài sông Văn Úc, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Vào khoảng 6 giờ 40 phút ngày 22 tháng 10, đồn biên phòng Đoàn Xá nhận được đề nghị cứu nạn khẩn cấp của anh Vũ Văn Doãn, trú tại tỉnh Thái Bình, là thuyền trưởng tàu vận tải TP 1421, gồm 3 thuyền viên đều là nam, đang hành trình từ Quảng Ninh về Hà Nam, đến khu vực cửa sông Văn Úc thì bị hỏng máy, sóng đánh trôi giạt vào Gò Đông, nước tràn vào khoang máy và khoang hàng làm chìm tàu.
Đến 7 giờ 50 phút cùng ngày, tổ cứu nạn đã tiếp cận được phương tiện và nhanh chóng cứu nạn.